Việc sử dụng thực phẩm chứa chất ma túy cũng gây hại lên cơ thể người sử dụng tương tự như sử dụng ma túy trực tiếp.
Nguy hiểm hơn là sẽ gây ra tình trạng nghiện ở người sử dụng, tức là lệ thuộc hoàn toàn vào chất ma túy.
Nếu sử dụng một thời gian sẽ dẫn đến tình trạng rối loạn thần kinh, thậm chí có thể gây nguy cơ tử vong nếu sử dụng quá mức độ chịu đựng của cơ thể, hay còn gọi là sốc ma túy.
Đồng thời, do ảnh hưởng các chất ma túy mà người sử dụng không làm chủ được hành vi của mình.
Dẫn đến những hành vi vi phạm đạo đức và pháp luật.
Việc sử dụng ma túy có thể gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng đối với sức khỏe, gia đình, xã hội và cá nhân.
Dưới đây là một số hậu quả phổ biến của việc sử dụng ma túy.
Hậu quả sức khỏe.
Sử dụng ma túy có thể làm suy yếu hệ thống miễn dịch của cơ thể, khiến người sử dụng dễ dàng mắc các bệnh nhiễm trùng và bệnh tật khác.
Nhiều loại ma túy có thể gây ra tác động tiêu cực với hệ thần kinh, gây ra các triệu chứng như loạn thần, hoang tưởng và mất khả năng tập trung.
Sử dụng ma túy có thể gây hại cho gan, thận, phổi và các cơ quan khác, gây ra các vấn đề về sức khỏe nghiêm trọng.
Hậu quả tâm lý và tinh thần.
Sử dụng ma túy có thể gây ra các triệu chứng loạn thần và rối loạn tâm thần, làm ảnh hưởng đến tư duy, hành vi và tương tác xã hội của người sử dụng.
Người sử dụng ma túy có thể đối mặt với nguy cơ cao hơn tự tử do tác động tâm lý và tình trạng tinh thần không ổn định.
Hậu quả xã hội và gia đình.
Sử dụng ma túy có thể gây ra xung đột gia đình, phá vỡ các mối quan hệ và gây tổn thương tinh thần đối với người thân.
Một số người sử dụng ma túy có thể dẫn đến việc tham gia vào hoạt động tội phạm để tài trợ cho nhu cầu sử dụng ma túy như cướp giật, trộm cắp, buôn bán ma túy, mại dâm.
Hậu quả về kinh tế và xã hội.
Sử dụng ma túy có thể ảnh hưởng đến khả năng làm việc và dẫn đến tình trạng thất nghiệp hoặc kém hiệu suất lao động.
Người sử dụng ma túy có thể phải tiêu tốn nhiều tiền để duy trì thói quen sử dụng, dẫn đến tình trạng tài chính kém ổn định.
Như vậy, từ những hậu quả trên, chúng ta có thể thấy sử dụng ma túy có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng đối với cả cá nhân và xã hội.
Để tránh những hậu quả này, việc ngăn chặn sử dụng ma túy và tìm kiếm sự hỗ trợ về y tế và tâm lý là vô cùng quan trọng.
Khi đã lệ thuộc vào ma túy, nhu cầu về tiền bạc đối với người nghiện là rất lớn.
Nếu khả năng về tài chính của bản thân họ và gia đình không thể đáp ứng, họ sẵn sàng làm bất cứ việc gì để có tiền mua ma túy hoặc thỏa mãn cơn nghiện, kể cả giết người, cướp của.
Điều này đã được minh chứng rõ ràng qua tổng kết thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ở nước ta thời gian qua.
Vậy nên, bên cạnh công tác đấu tranh, chấn áp đối với tội phạm về ma túy của lực lượng cảnh sát.
Thì mỗi cá nhân, gia đình phải tự nâng cao hiểu biết, giáo dục con em tránh xa các chất ma túy gây nghiện.